Liên quan đến việc xây dựng nhà trái phép tại vườn quốc gia Ba Bể đã được truyền hình nhân dân phản ánh.
Đến nay, mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã có công văn số 4549 ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Yêu cầu các cấp ngành chức năng của huyện Ba Bể khẩn trương giải quyết dứt điểm tình trạng xây dựng trái phép.
Tại thôn Cốc Tộc, xã Nam Mẫu.
Tuy nhiên đã gần 9 tháng trôi qua, dù việc xây dựng 8 ngôi nhà sai quy định vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Thì tại khu vực này, nhiều ngôi nhà không phép lại ngang nhiên được xây dựng lên.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Đây là khu đất được gia đình ông Nguyễn Văn Viện ở tiểu khu 4 thị trấn Chợ Rã mua lại của người dân thôn Cốc Tộc.
Với diện tích trên 1.000 m hai.
Khu đất này được xác định nằm trong vùng đệm của vườn quốc gia Ba Bể.
Nếu không có hộ khẩu tại thôn Cốc Tộc thì sẽ không được xây dựng nhà tại đây.
Thế nhưng không hiểu lý do gì, năm 2015, Ủy ban nhân dân huyện Ba Bể lại cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho gia đình ông Viện.
Trong đó có 200
Là đất ở và gần 900 m hai đất trồng cây lâu năm, cây lâm nghiệp.
Ngay sau đó, ông Viện đã đầu tư và đồng loạt xây dựng những ngôi nhà ở đây.
Điều đáng nói, việc xây dựng diễn ra trong thời gian dài, không hề lén lút và cũng không bị chính quyền và vườn quốc gia Ba Bể nhắc nhở hay ngăn chặn.
Chỉ khi những ngôi nhà đã gần hoàn thiện vào khoảng tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Việc xây dựng của gia đình ông mới bị các cơ quan chức năng đình chỉ thi công.
Tôi xin khẳng định lại là tôi mua đất.
Làm nhà là công khai minh bạch, không tranh chấp với ai.
Sau tôi phải xin phép các cấp chính quyền để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi thì tôi mới làm nhạc.
Trong quá trình tôi xây dựng thì cán bộ vườn quốc gia vẫn thường xuyên đi lại.
Thay vì nhắc nhở hoặc là đình chỉ gì đấy.
Thì các anh ấy không thấy nhắc nhở gì mà chỉ đến hỏi thăm tiến độ công trình của tôi.
Nếu gia đình tôi có sai phạm, tại sao các anh không ngăn chặn tôi từ đầu đi?
Thì tôi sẽ không đầu tư vào để khó khăn như bây giờ nữa.
Theo quy định của luật di sản, tại ba thôn vùng lõi, vùng đệm của danh lam thắng cảnh cấp quốc gia đặc biệt Hồ Ba Bể.
Là Bắc Ngòi, Cốc Tộc và Bó Lù thuộc xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể.
Sẽ nghiêm cấm việc mua bán đất cho người từ bên ngoài.
Vào xây nhà, cư trú, sinh sống để hạn chế gia tăng dân số.
Xâm hại di tích nhằm bảo tồn cảnh quan cảnh vật ở đây.
Tuy nhiên, chưa hiểu lý do nào chính quyền các cấp và cơ quan chức năng huyện Ba Bể.
Vẫn làm thủ tục mua bán đất, cấp sổ đỏ cho gia đình ông Viện.
Hậu quả cho đến nay, không chỉ gia đình ông Viện mà còn rất nhiều hộ dân đã tự ý xây dựng.
Cơi nới nhà ở trong lòng hồ Ba Bể.
Đây phần lớn là những ngôi nhà không có giấy phép xây dựng.
Thậm chí là không chuyển đổi mục đích sử dụng đất nhưng vẫn ngang nhiên xây dựng. Cái người dân sống ở trong vườn quốc gia thì cái người ta thường là đa số là những hộ cái kinh tế người ta khó khăn hơn, người ta không đầu tư được thì những cái hộ.
Dư luận và người dân cho rằng nếu như vụ việc này không được giải quyết sớm.
Tình trạng xây dựng trái phép tại vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể sẽ diễn ra tràn lan.
Hy vọng trong thời gian tới, tỉnh Bắc Kạn sẽ có cách giải quyết hài hòa.
Vừa bảo đảm quy định của pháp luật trong công tác bảo vệ, bảo tồn di sản.
Cũng như bảo đảm được quyền và lợi ích của người dân.